Từ ngày 8 tháng 6 đến ngày 18 tháng 6 năm 2020, Quốc hội khóa 14 tiến hành họp đợt 2 kỳ họp thứ 9.
Theo hình thức tập trung tại nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội.
Sau đây là lịch làm việc của Quốc hội trong ngày thứ hai, ngày 8 tháng 6.
Buổi sáng từ 7 giờ 15 phút đến 7 giờ 45 phút, đại biểu Quốc hội dự buổi diễu hành của khối cảnh sát cơ động kỵ binh.
Sau đó, Đài Truyền hình Việt Nam, Truyền hình Quốc hội Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Sẽ truyền hình phát thanh trực tiếp phiên toàn thể của Quốc hội.
Về phát biểu của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân về một số vấn đề kết quả Quốc hội họp trực tuyến.
Quốc hội biểu quyết thông qua ba nghị quyết.
Nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA.
Nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ đầu tư giữa một bên là Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Một bên là Liên minh châu Âu và các nước thành viên Liên minh châu Âu EVIPA.
Nghị quyết phê chuẩn gia nhập Công ước số 105 của Tổ chức Lao động Quốc tế về xóa bỏ lao động cưỡng bức.
Tại phiên họp thông qua nghị quyết EVFTA và nghị quyết EVIPA sẽ có sự tham dự của đại diện Đại sứ quán các nước Liên minh châu Âu tại Hà Nội.
Cũng trong buổi sáng cùng ngày, Quốc hội biểu quyết thông qua việc bổ sung nội dung vào chương trình kỳ họp thứ 9.
Tiếp đó, Quốc hội nghe tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế của Quốc hội.
Về việc bổ sung vốn điều lệ cho Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Ngay tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tư pháp của Quốc hội.
Về dự thảo nghị quyết về công nhận và cho thi hành phán quyết của cơ quan giải quyết tranh chấp.
Theo quy định của Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU.
Sau đó, Quốc hội tiến hành thảo luận tại hội trường về dự thảo nghị quyết này.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở tổ về các nội dung.
Báo cáo kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước, phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số miền núi.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Việc bổ sung vốn điều lệ cho Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.